Trong vài năm trở lại đây, thì các bảo tàng tại Việt Nam đang nỗ lực theo đuổi công nghệ để thu hút công chúng, nhất là giới trẻ.
Các bảo tàng ảo sử dụng tiện ích công nghệ kỹ thuật hiện đại và giúp cho công chúng có cơ hội được tham quan, ngắm nhìn hiện vật ở mọi lúc mọi nơi.
Chính vì thế, bảo tàng ảo chính là xu thế tất yếu của thời đại.
Đây là giao diện website của Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam.
Chỉ cần một cú nhấp chuột, bạn sẽ được tham quan 3D các hiện vật gắn liền với các nội dung phong phú như thế này.
Từ năm 2013, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia là bảo tàng đầu tiên ứng dụng công nghệ tương tác ảo 3D trong việc trưng bày hiện vật.
Hình thức triển lãm này mang lại nhiều lợi ích cho công chúng.
Thứ nhất là giới thiệu tới rộng rãi công chúng hơn.
Đấy là điều chắc chắn.
Cái thứ hai nữa là để lưu trữ tư liệu lâu dài hơn.
Tại vì trưng bày chuyên đề có thể chỉ diễn ra trong khoảng 3 tháng đến 5 tháng.
Sau đó thì với cái trưng bày ảo này thì công chúng có thể được hưởng thụ mãi mãi, tương tác trải nghiệm với những thông tin hình ảnh rõ nét.
Sắc nét hơn và thông tin thì đầy đủ phong phú hơn.
Bảo tàng thì cũng có cái thuận lợi là chúng ta không phải mất quá nhiều cái diện tích dành cho cái việc mà trưng bày một cái trưng bày thực.
Tiếp theo đó, nhiều đơn vị đã áp dụng triển lãm 3D vào trưng bày các hiện vật.
Mới đây nhất, Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam đã có đợt trưng bày khám phá di sản kiến trúc chùa Một Cột.
Diên Hựu thời Lý bằng công nghệ thực tế ảo từ kết quả nghiên cứu của nhóm Sen Heritage.
Với chiếc kính 3D, bạn sẽ được chiêm ngưỡng hình ảnh cổ xưa của chùa Một Cột.
Và có thể bước vào không gian di sản kiến trúc vàng son thời Lý cách đây gần 1.000 năm.
Mọi người thấy rằng là yêu văn hóa, yêu di sản và lịch sử nó không bị khô khan.
Khi cái ngôn ngữ nó phá vỡ cái cách nghĩ của mọi người, như chúng tôi hay dùng từ là chạm vào lịch sử.
Bước vào lịch sử và thậm chí là trải nghiệm lịch sử.
Thì đấy là những cái mà công cụ bằng công nghệ VR thực tế ảo nó đã đem lại.
Và những người làm thì chúng tôi cũng thấy rằng là góp phần và làm thay đổi.
Cái góc nhìn của mọi người về văn hóa lịch sử Việt Nam.
Chúng ta muốn ứng dụng công nghệ có hiệu quả, tôi muốn nhấn mạnh ở đây là từ hiệu quả.
Thì chúng ta phải tính toán đến cái việc xây dựng nội dung, thông tin.
Cho công nghệ làm sao phát huy tốt nhất và tối đa những cái ưu việt mà nó có được.
Để phục vụ cho rộng rãi đối tượng công chúng hơn và đảm bảo tính khoa học cũng như là cái hiệu quả của nó hơn.
Với những hiệu ứng mà triển lãm công nghệ thực tế ảo mang lại.
Có thể thấy đây chính là xu thế tất yếu của bảo tàng trong tương lai.
Tuy nhiên, để vận dụng triệt để thế mạnh của công nghệ, các bảo tàng cũng cần có sự tính toán hợp lý.
Có làm được như vậy, bảo tàng ảo mới thực sự phát huy được thế mạnh của mình.